Trong vòng 5 ngày tới, nước lũ sông Mekong sẽ về đến khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đó là nhận định của Ủy hội sông Mekong quốc tế.
Cơ quan này cũng nhận định là nước sông Mekong dâng lên nhanh do ảnh hưởng của những đợt mưa lũ ở Lào mấy ngày gần đây.
Theo Ủy hội sông Mekong quốc tế, mực nước sông Mekong đo được ở trạm Không Chiam, Thái Lan ngày 4 tháng 9 đã đạt 15,29 m, vượt quá mực nước tràn bờ 14,5 m.
Mực nước ở trạm Bắc Xe Lào cũng đã đạt 13,6 m, vượt qua mức tràn bờ 12 m và dự báo sẽ tăng lên 14 m trong 5 ngày tới.
Theo nhận định, trong vòng 5 ngày tới, lũ sông Mekong sẽ về đến đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Mực nước ở hai trạm Tân Châu và Châu Đốc An Giang sẽ tăng lên từ 0,2 đến 0,4 mét, sau đó sẽ tiếp tục tăng lên do Lào đã thực sự bước vào mùa mưa.
Lũ sông Mekong về sẽ giúp đẩy lùi tình trạng mặn xâm nhập ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.